Tiếp tục là thực hiện công tác là tuyên truyền, vận động và kết hợp với các chính quyền địa phương cũng là tuyên truyền vận động làm sao để cho người dân hiểu rõ được là tầm quan trọng của lưới truyền tải điện 220 và 500 kV như thế nào để họ ủng hộ cho đơn vị trong công tác là đảm bảo là an toàn vận hành đường dây.
Ví dụ như là không trồng cây cao ở trong hành lang đường dây và tạo điều kiện đơn vị chặt phát quang cây ngoài hành lang khi gây nguy hiểm là đổ vào vi phạm khoảng cách an toàn.
Theo nguyên tắc, phía địa phương chịu trách nhiệm giải tỏa hành lang và ngành điện bỏ vốn xây dựng đường dây.
Vì vậy, ở đâu có sự phối hợp tốt giữa cán bộ truyền tải điện với người dân và chính quyền địa phương.
Đặc biệt có sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương thì nơi đó thực hiện tốt hơn.
Nhằm phục vụ lợi ích của cộng đồng là sử dụng điện an toàn và liên tục.
Việc bảo vệ an toàn hành lang lưới điện không chỉ trông chờ vào mỗi ngành điện, đó là công việc của tất cả mọi người.